Hôm nay ngày 3 tháng 9, người dân ở các tỉnh thành đã bắt đầu trở lại thủ đô để tiếp tục làm việc và học tập.
Đây là thời điểm tình hình giao thông diễn ra hết sức phức tạp với lượng phương tiện gia tăng đột biến.
Lực lượng chức năng phải chuẩn bị nhiều giải pháp điều tiết giao thông thông suốt.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Chiều ngày 3 tháng 9, người dân cùng các phương tiện giao thông từ các cửa ngõ, tuyến đường vành đai bắt đầu đổ về trung tâm thành phố.
Theo đánh giá của phòng cảnh sát giao thông thì mật độ phương tiện gia tăng và ngày càng đông đúc.
Lực lượng chức năng cho biết, tới thời điểm này, lưu lượng phương tiện gia tăng mạnh.
Vì vậy, 100% quân số của phòng cảnh sát giao thông vẫn được huy động ứng trực bảo đảm cho người dân đi lại.
Toàn bộ quân số của 9 đội cảnh sát giao thông phụ trách các tuyến cửa ngõ, tuyến vành đai ra vào thành phố.
Đều được tăng cường lực lượng tham gia điều tiết, hướng dẫn phân luồng bảo đảm giao thông.
Đội Cảnh sát giao thông số 14 đã thành lập các cái tổ tuần tra và các cái chốt trọng điểm để phân luồng và giải quyết giao thông.
Để phục vụ nhân dân đi lại được thuận lợi và an toàn.
Mật độ phương tiện đổ về trên tuyến đã tăng từ 50 đến 60% so với ngày thường.
Tình trạng ùn nhẹ bắt đầu xuất hiện, tuy nhiên do đã chủ động trong công tác tổ chức hướng dẫn giao thông.
Nên chỉ sau 30 phút, tình hình giao thông đã được duy trì ổn định.
Còn đối với tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, trên tuyến vẫn.
Còn vướng 5 điểm chưa giải phóng mặt bằng, diện tích lòng đường bị thu hẹp.
Dễ dẫn đến nguy cơ ủn tắc khi lưu lượng phương tiện quá tải.
Vì vậy nhiều phương án đã được triển khai. Tăng ca kíp anh em quản lý trực tiếp trên tuyến và cũng như là anh em cán bộ công nhân viên thu phí. Đặc biệt là đối với những cái ngày này thì cái công tác mà cứu hộ cứu nạn thì chúng tôi cũng đã tăng cường xe thì cứu hộ cứu nạn nếu.
Có trường hợp tai nạn trên tuyến xảy ra. Kết thúc kỳ nghỉ lễ, mật độ phương tiện dù gia tăng đột biến.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã ứng trực tại các tuyến cửa ngõ và 15 tuyến quốc lộ.
Bảo đảm điều tiết giao thông cho người dân trở lại làm việc an toàn, thuận tiện.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại